Các sinh viên Hà Lan đã tạo ra một chiếc ô tô chạy hoàn toàn bằng điện và làm hoàn toàn bằng rác phế thải.
Gồm chai lọ nhựa tái chế cũng như là rác thải sinh hoạt của các hộ gia đình.
Chiếc ô tô thể thao hai chỗ ngồi màu vàng sáng được nhóm sinh viên sáng chế thuộc trường Đại học Kỹ thuật Eindhoven.
Đặt tên là Luca có thể đạt vận tốc 90 km một giờ và chạy tối đa được 220 km nếu được sạc điện đầy.
Chất liệu nhựa cứng như TV cũ, đồ chơi, đồ gia dụng trong bếp đã được dùng làm nguyên liệu để chế tạo thân xe ô tô.
Còn đệm ghế ngồi làm bằng sơ dừa và lông ngựa.
Nhóm 22 sinh viên kỹ thuật đã thiết kế nên chiếc ô tô trong 18 tháng.
Nhằm chứng minh rằng rác thải vẫn còn rất nhiều giá trị nếu biết khai thác.